Theo số liệu báo cáo của Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, số lượng hành khách qua cảng trong năm 2019 ước đạt trên 40 triệu hành khách. Ước tính cả năm.
Năm 2019, sản lượng hành khách tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đạt 40.130.000 hành khách, tăng 4,5% so với năm 2018.
Sân bay Tân Sơn Nhất có công suất thiết kế 28 triệu hành khách một năm, nhưng từ nhiều năm nay luôn đón lượng khách vượt xa công suất.
Trước tình trạng quá tải của sân bay, Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt điều chỉnh quy hoạch sân bay Tân Sơn Nhất giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Theo quy hoạch điều chỉnh, nhà ga hành khách T1 và T2 được cải tạo nâng công suất phục vụ đạt 30 triệu hành khách một năm.
Đồng thời bổ sung nhà ga T3 với công suất 20 triệu khách, nâng tổng công suất của sân bay lên 50 triệu hành khách một năm.